Ngày 6 tháng 11, ở phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, dự báo khoảng ngày và đêm ngày 8 tháng 11.
Bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, sau đó ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ ngày và đêm mùng 8 tháng 11, ở Bắc Bộ có mưa rải rác.
Sau tăng lên nhiều nơi và mở rộng xuống các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Từ đêm ngày 8 tháng 11, ở các tỉnh Bắc Bộ trời chuyển rét, vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 19 độ C.
Vùng núi có nơi 13 đến 16 độ C.
Hà Nội từ ngày và đêm mùng 8 tháng 11 có mưa, trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến là 17 đến 20 độ C.
Từ ngày và đêm ngày 8 tháng 11 ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp.
Giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.